Công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Để điều tra làm rõ hành vi phạm tội của những người có liên quan.
Trước đó tại địa bàn xã Lộc Thủy, huyện Phú Lộc đã phát hiện chùm 6 trường hợp dương tính với COVID-19.
Chùm dương tính này được ghi nhận từ một trường hợp về từ thành phố Đà Nẵng ngày 24 tháng 7.
Sau khi hoàn thành cách ly tập trung 14 ngày với 4 lần xét nghiệm âm tính.
Người này được trở về nhà để tiếp tục theo dõi.
Tuy nhiên đến ngày 14 tháng 8, người này có biểu hiện sốt, ho nên được trung tâm y tế huyện Phú Lộc khám sàng lọc.
Qua test nhanh xác định dương tính với virus SARS-CoV-2.
Qua truy vết cho thấy trường hợp này sau khi về nhà đã không chấp hành cách ly theo dõi y tế tại nhà.
Mà đã tiếp xúc với nhiều người, trong đó có 49 F1.
Tình trạng làm giả phiếu xét nghiệm COVID-19 đang xuất hiện tại nhiều nơi.
Điều này không chỉ vi phạm pháp luật.
Mà còn khiến cho công tác phòng chống dịch bệnh gặp rất nhiều khó khăn.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh vừa phê chuẩn quyết định khởi tố 12 bị can về tội.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cơ quan chức năng xác định 12 bị can nằm trong đường dây làm giả phiếu xét nghiệm COVID-19.
Do Trần Tấn Dương, 34 tuổi, quê tỉnh Đồng Tháp.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thiết kế in ấn quảng cáo Thiên Nhân cầm đầu.
Đây là nhóm bị can đã liên hệ cung cấp thông tin.
Và mua nhiều giấy xét nghiệm real time PCR do Trần Tấn Dương làm giả.
Rồi sau đó thông qua một đối tượng ở Cao Lộc, Lạng Sơn.
Xin cấp đăng ký luồng xanh trên hệ thống của Bộ Giao thông Vận tải.
Qua thống kê, công an cho biết Dương đã làm và bán 150 phiếu xét nghiệm giả.
Trong đó phiếu xét nghiệm nhanh giả có giá là 150 đồng.
Còn phiếu xét nghiệm PCR có giá là 250.000 đồng.
Trước đó, Công an thành phố Bắc Ninh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Trần Tấn Dương về hành vi làm giả con dấu tài liệu.
Hoặc giấy tờ khác của cơ quan tổ chức.
Trong thời gian thành phố Đà Nẵng thực hiện tạm dừng mọi hoạt động trong 7 ngày.
Người dân được yêu cầu không ra khỏi nhà.
Lực lượng công an đã tăng cường tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Luôn có mặt ở tất cả các khu vực để kịp thời phát hiện.
Nhắc nhở và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Ngay sau khi thành phố thực hiện tạm dừng mọi hoạt động để phòng chống dịch Covid-19.
Công an phường An Hải Bắc đã thành lập 4 tổ tuần tra.
Một tổ phản ứng nhanh luân phiên có mặt trên tất cả các tuyến đường trong khu vực.
Ở mọi thời điểm.
Qua tuần tra kiểm soát, từ ngày 16 tháng 8 đến nay.
Lực lượng đã phát hiện xử lý nghiêm 7 trường hợp vi phạm.
Với tổng số tiền là 41 triệu 500 nghìn đồng.
Lỗi vi phạm chủ yếu là ra ngoài không thuộc các trường hợp cho phép.
Và không mang khẩu trang.
Công an phường đang tổ chức triển khai 4 tổ.

Và kịp thời xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Và theo đó thì cũng riêng ngoài cái tổ tuần tra của công an phường.
Thì công an phường cũng phân công 10 đồng chí cảnh sát khu vực.
Xuống bám sát địa bàn.
Có nghĩa là cùng ăn, cùng ở, cùng làm việc ở dưới địa bàn.
Kịp thời xử lý những tình hình an ninh trật tự liên quan tại địa bàn.
Thì cảnh sát khu vực đã thường trực trên này rồi.
Ngoài ra đó thì có 4 tổ tuần tra của công an phường.
Sẽ tuần tra khép kín để xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Theo ghi nhận, đa số người dân chấp hành nghiêm quy định.
Tuy nhiên vẫn còn một vài trường hợp vi phạm.
Lực lượng công an cũng tăng cường tuyên truyền.
Nhắc nhở để người dân thực hiện đúng theo chỉ thị 05 của thành phố.
Đảm bảo an toàn cho chính mình và cộng đồng.
Đối với những trường hợp cố tình vi phạm chống đối.
Công an các đơn vị cũng kiên quyết xử lý nghiêm.
Qua đó đã xử phạt 62 trường hợp với số tiền 374 triệu đồng.
Công an phường luôn phân các đồng chí cảnh sát khu vực.
Có mặt 24/24 phối hợp với tổ phòng chống Covid chuyên trách.
Của khu dân cư để kịp thời phát hiện, kiểm tra và xử lý nghiêm những người vi phạm.
Trước hết chúng tôi là đặt vấn đề là tuyên truyền, nhắc nhở.
Hướng dẫn người dân chấp hành tốt nhằm trước hết là bảo vệ cho chính họ.
Gia đình họ và sau đó là cộng đồng xã hội.
Tuy nhiên, đối với những trường hợp mà có thái độ chống đối thì chúng.
Quyết liệt xử lý, thực hiện đúng theo các yêu cầu.
Theo đúng quy định của pháp luật nhằm hạn chế thấp nhất cái tình hình lây lan.
Ngày một phức tạp do diễn biến dịch gây ra.
Đồng thời, để tránh trường hợp tội phạm lợi dụng thời gian đường xá vắng vẻ.
để thực hiện những hành vi phạm tội các tổ tuần tra tám nghìn ba trăm chín mươi bốn chín trăm mười một
Cũng thường xuyên tăng cường tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
Để đảm bảo an ninh trật tự, phòng ngừa gia tăng các loại tội phạm trong thời gian này.
Khi dịch Covid-19 bùng phát.
Lần thứ tư, không khó để bắt gặp những hình ảnh cán bộ chiến sĩ công an.
Tích cực phối hợp cùng các lực lượng khác trên trận tuyến phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với cộng đồng mạng, người chiến sĩ công an thực sự là những chiến binh quả cảm.
Trở thành tấm lá chắn vững vàng giữa tâm dịch.
Ngày đêm bám trụ, túc trực tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Đảm bảo an toàn tại các khu cách ly, bệnh viện giã chiến, khu vực phong tỏa.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ kép vừa ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh, vừa giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội. Nhìn những hình ảnh của họ đang chiến đấu với dịch.
Tôi thấy họ thật quả cảm, trong lòng trào dâng niềm tự hào, càng nhân lên niềm tin.
Các anh đã tạm gác những riêng tư, biến nỗi niềm riêng thành động lực.
Để cùng đồng nghiệp với xã hội, với đất nước đẩy lùi dịch bệnh.
Thương quá các chiến sĩ, nhân dân cả nước biết ơn các đồng chí, cố lên nhé, toàn thắng ắt về ta.
Đúng như chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bất cứ tình huống nào thì lực lượng công an nhân dân cũng có một cấp độ cao hơn.
Đối với tình hình dịch bệnh thực tế để chúng ta triển khai tốt nhất các biện pháp.
Nghiệp vụ và các phương án phòng chống dịch cũng như đảm bảo an ninh trật tự trên tất cả các địa bàn.
Để làm điểm tựa cho nhân dân, cho đồng bào và cho cả hệ thống chính trị.
Trong cái cuộc chiến để chiến thắng đại dịch Covid-19.
Từ gian khổ, khó khăn đã xuất hiện nhiều tấm gương chấp nhận hy sinh.
Rủi ro bị lây nhiễm trong quá trình thực thi nhiệm vụ để bảo vệ cuộc sống bình yên.
Sức khỏe cho nhân dân.
Đây là minh chứng rõ nét cho bản lĩnh chính trị, phẩm chất cách mạng, ý chí quyết tâm.
Tinh thần chiến đấu bền bỉ và lòng trung thành tuyệt đối của lực lượng công an.
Đối với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Sự hy sinh thật lớn lao để đền đáp công lao của các anh.
Mỗi người dân chúng ta cần chung tay, có trách nhiệm với gia đình và xã hội.
Để đẩy lùi dịch bệnh.
Có người còn trẻ quá nhưng đã hy sinh.
Sự hy sinh đó sẽ càng tiếp thêm động lực cho mỗi người dân chúng ta.
Hãy cùng chung tay giữ vững vùng xanh an toàn, tiến tới chiến thắng đại dịch.
Vất vả là nhiệm vụ, hy sinh cũng là nhiệm vụ, là sứ mệnh gánh vác trên vai.
Và để đẩy lùi được dịch bệnh thì rất cần sự chung tay của mỗi người dân chúng ta.
Song vẫn còn đó những hành vi vô pháp chống đối người thi hành công vụ.
Thông tin thất thiệt về tình hình dịch bệnh gây hoang mang dư luận.
Lách luật tìm mua các loại giấy đi đường.
Thậm chí là giấy xét nghiệm âm tính COVID-19 để được ra khỏi nhà.
Tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng.
Cộng đồng mạng gay gắt lên án, coi đây là những hành vi phá hoại vô ý thức.
Trong lúc đất nước đang khó khăn, lực lượng tuyến đầu vì chúng ta mà hy sinh tất cả.
Không để dịch bệnh lây lan.
Vậy mà họ không biết suy nghĩ, chỉ nghĩ cho bản thân, cho lợi ích cá nhân.
Giãn cách xã hội, mục đích để bóc tách.
Không để lây lan.
Cộng đồng. Tôi xin mọi người, ai ở đâu, ở đó.
Đó là cách tốt nhất để yêu nước trong thời điểm này.
Dịch bệnh có thể còn kéo dài.
Với tinh thần mỗi cán bộ chiến sĩ công an là một chiến sĩ tiên phong tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục là điểm tựa vững chắc.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Còn bạn thì sao?
Hãy chia sẻ quan điểm của mình về nội dung mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.